Hôm nay 18 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đang tạm giữ hình sự đối với Thái Tắc Thủ, sinh năm 1992, trú tại phường Vĩnh Quang, thành phố Rạch Giá về hành vi chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy, đồng thời chuyển hồ sơ về địa phương đề nghị xử lý hành chính 9 đối tượng về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
hôm nay mười tám tháng mười cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố rạch giá tỉnh kiên giang đang tạm giữ hình sự đối với thái tắc thủ sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi hai trú tại phường vĩnh quang thành phố rạch giá đồng thời chuyển hành chính chín đối tượng về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy
Do khách thuê để lại nên cất giữ. Ngoài ra, đối tượng còn cung cấp các dụng cụ sử dụng ma túy cho các đối tượng thuê phòng.